Thưa các đồng chí, thưa quý vị và các bạn, đẩy mạnh chuyển đổi cơ cấu cây trồng vật nuôi nhằm nâng cao giá trị sản xuất.
Tăng thu nhập, tiến tới phát triển nông nghiệp bền vững là xu thế tất yếu.
Vấn đề đặt ra là cần có những giải pháp, mô hình như thế nào để vừa phát huy thế mạnh của từng địa phương.
Vừa tháo gỡ được khó khăn cho nông dân, nhất là về vốn vay và khâu tiêu thụ sản phẩm.
Tại nhiều địa phương, chuyển đổi cơ cấu cây trồng vật nuôi được xác định là một trong những nhiệm vụ trọng tâm của các cấp ủy, chính quyền.
Và cũng trong quá trình triển khai thực hiện, tuy vẫn còn có một số trở ngại, nhưng nhìn chung những kết quả đạt được rất đáng ghi nhận.
Phóng sự sau đây được thực hiện tại huyện miền núi Con Cuông, tỉnh Nghệ An.
Hôm nay, người dân xã Yên Khê, huyện Con Cuông, tỉnh Nghệ An tập trung tại nhà văn hóa xã để vay vốn đầu tư sản xuất chăn nuôi từ ngân hàng chính sách huyện.
Trong số những người vay đợt này, không ít người được vay lần hai, thậm chí lần ba.
Lần trước thì cũng mua vay 15 triệu cái vốn hộ nghèo nữa cũng mua trâu sinh sản. Là lần đi thì cũng vay 35 triệu cũng mua.
Muốn được vay vốn từ ngân hàng chính sách thì các hộ dân phải trải qua quá trình làm hồ sơ và kiểm duyệt chặt chẽ của cán bộ tín dụng.
Để tạo điều kiện cho người dân trong quá trình vay vốn, Ngân hàng Chính sách Xã hội huyện đã linh hoạt đưa ra cách làm mới.
Đó là xây dựng những đề án cụ thể như dạy nghề cho nông dân, quy hoạch vùng trồng cây đặc sản đặc thù, hỗ trợ người chuyên chăn nuôi theo hướng sản xuất hàng hóa, trình huyện ủy, ủy ban nhân dân huyện phê duyệt.
Để từ đó có cơ sở xét duyệt những hộ nào đủ tiêu chuẩn cho vay.
Nhờ vậy mà phần lớn những hộ dân được vay vốn đều sử dụng đúng mục đích, có hiệu quả nguồn vốn vay.
Hiện tại thì trên địa bàn xã Yên Khê thì có là 769 hộ được vay.
Tổng dư nợ là 20 tỷ 500 triệu đồng và có 43 mô hình phát huy có hiệu quả.
Việc phân bổ vốn vay hợp lý và việc quản lý tốt nguồn vốn vay đòi hỏi các cán bộ tín dụng phải tinh thông nghiệp vụ, tích cực tuyên truyền vận động, sâu sát cơ sở để kịp thời giải quyết những thắc mắc khiếu nại của người dân.
Về phía ngân hàng, cách làm này cũng góp phần hạn chế rủi ro.
Quản lý tổ tiết kiệm vay vốn và trưởng thôn thông qua cái công tác tập huấn này.
Ban xóa đói giảm nghèo, các tổ chức nhận ủy thác cấp xã, ban quản lý tổ và trưởng thôn đã nắm bắt được các cái chương trình cho vay của ngân hàng chính sách, đối tượng vay, mức vay, lãi suất vay, thời hạn vay và mục đích sử dụng vốn vay để tiến hành công tác bình xét cho vay đối với hộ dân một cách công bằng, dân chủ và công khai.
Một khi bài toán về vốn được tháo gỡ, nông dân sẽ mạnh dạn đầu tư các mô hình nuôi trồng mới.
Cũng nhờ vậy mà tại các xã miền núi của huyện Con Cuông.
Những vùng chuyên canh cam, mía, sắn đã được hình thành và cho mùa thu hoạch.
Đây là năm thứ hai liên tiếp bà con nông dân xã Lạng Khê được mùa mía khi trồng theo mô hình cánh đồng mẫu lớn.
Nỗi lo được mùa mất giá cũng không còn nữa vì đã có các doanh nghiệp đến thu mua kịp thời. Năng suất cao nhất là hơn cả cây sắn, kinh tế của gia đình là đỡ hơn cái trồng cây sắn. Tất cả là nhà máy đưa về một cái cân xong, các thứ là xong, là hoàn chỉnh trong cái bãi này này, là lên thanh toán đầy đủ cho.
Cùng chung niềm vui của người trồng mía, nhiều hộ trồng sắn và các loại rau xanh ở Con Cuông.
Cũng phấn khởi khi vụ thu hoạch cho năng suất cao, đặc biệt là khâu tiêu thụ thuận lợi.
Nói chung là sản xuất bí với sản xuất lúa thì năng suất và giá cả thì so với làm bí thì nó vất vả hơn.
Nhưng mà lại có năng suất là khoảng gấp trên một sào là gấp 4 đến.
Mà chúng tôi cũng đã định hướng cho người dân là ký kết hợp đồng bao tiêu sản phẩm.
Đến theo cái chuỗi sản phẩm của người dân từ khi sản xuất cho đến là khi tiêu thụ trong quá trình thực hiện.
Sang năm tới chúng tôi sẽ mời các nhà máy này lên để cùng ký kết với người dân.
Cụ thể để đảm bảo là ổn định cái giá cả trong thời gian sắp tới.
Những cánh đồng cam rộng mênh mông này là kết quả của đề án khôi phục cây cam giai đoạn hai nghìn.
Toàn huyện Con Cuông hiện có 145 hectare đất trồng cam.
Trong đó có hơn 40 hectare được khai thác theo hướng sản xuất hàng hóa, sản lượng gần 620 tấn mỗi năm.
Tuyên truyền vận động nông dân tích cực chuyển đổi cơ cấu cây trồng, vật nuôi trong lĩnh vực sản xuất nông lâm nghiệp.
Để từ đó để nâng cao cái hiệu quả.
Giá trị kinh tế trên một đơn vị diện tích cũng như là về cái chăn nuôi là phát triển theo cái hướng là sản xuất hàng hóa gắn với nâng cao chất lượng.
Như vậy, sau 2 năm thực hiện nghị quyết của Đảng bộ huyện về chuyển đổi cơ cấu cây trồng vật nuôi, nâng cao giá trị trên đơn vị diện tích.
Huyện miền núi Con Cuông của tỉnh Nghệ An đã hình thành được những vùng chuyên canh các loại cây trồng có giá trị kinh tế cao.
Tạo nền tảng phát triển sản xuất nông nghiệp theo hướng hiện đại.
Kết quả đó có được trước hết là nhờ các cấp ủy chính quyền đã tích cực vào cuộc cùng ngân hàng để gỡ khó về vốn vay cho nông dân.
Mặt khác, chủ động kết nối các doanh nghiệp để giải quyết đầu ra cho hàng nông sản.